Ngày 7 tháng 9, tại khu đền tháp Mỹ Sơn, huyện Duy Xuyên, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam tổ chức triển lãm mỹ thuật với chủ đề Di sản văn hóa.
Đây là hoạt động nằm trong khuôn khổ chương trình lễ kỷ niệm 20 năm đô thị cổ Hội An, khu đền tháp Mỹ Sơn.
Được tổ chức UNESCO công nhận là di sản văn hóa thế giới.
10 năm Cù Lao Chàm Hội An được công nhận là khu dự trữ sinh quyển thế giới.
Triển lãm mỹ thuật với chủ đề Di sản văn hóa được tổ chức từ ngày 7 tháng 9 đến hết ngày 15 tháng.
Theo ban tổ chức, sau 5 tháng phát động, đã có 170 tác phẩm hội họa và điêu khắc của 81 tác giả đến từ nhiều tỉnh thành phố.
Như Quảng Nam, Quảng Ngãi, Bình Định, Thừa Thiên Huế, Đà Nẵng tham dự.
Qua xét chọn, ban tổ chức đã chọn 100 tác phẩm có chất lượng nghệ thuật cao để giới thiệu trưng bày tại triển lãm.
Nhân dịp này, ban tổ chức đã trao 9 giải thưởng cho những tác phẩm xuất sắc nhất.
Gồm một giải A, hai giải B, ba giải C và ba giải khuyến khích cho các họa sĩ, nhà điêu khắc.
Giải A thuộc về tác phẩm Đêm hội bằng chất liệu sơn mài truyền thống của họa sĩ Lê Đình Trinh.